tôi chỉ bảo là cho tôi làm lại cái sim

Năm đối tượng về các tội danh sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực.

Chức năng, Diệu mua thông tin tài khoản ngân hàng qua mạng xã hội. Đồng thời bằng.
Thủ đoạn khác nhau, Diệu đã.
nhưng mà tôi nghĩ là bạn ấy nhờ tôi nghĩ bạn ấy làm cái sim thôi
không biết bạn ấy làm sim để làm gì

Sau khi chiếm đoạt sim điện thoại của chủ tài khoản ngân hàng, các đối tượng giao lại sim cho Phạm Thu Diệu.
Để tiếp tục làm các thao tác đăng nhập vào ứng dụng ngân hàng, lấy mã OTP để chuyển toàn bộ tiền trong tài khoản.
Đến các tài khoản trung gian mua bán tiền ảo nhằm mục đích rửa tiền, tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Thủ đoạn của các đối tượng nó rất là tinh vi.
Sử dụng các cái mạng máy tính rồi điện tử, sử dụng công nghệ cao để chiếm đoạt cái số tiền.
Trong cái.
Tài khoản của các bị hại thì qua cái chuyên án này thì cũng khuyến cáo đến các người sử dụng tài khoản.
Không nên để quá nhiều tiền trong tài khoản.
Một số cái cảnh báo, thứ nhất là kính đề nghị nhân dân trong cái quá trình liên quan đến quản lý cái thông tin.
Cũng hết sức là lưu ý chia sẻ thông tin ở trên mạng xã hội.
Đối với những cái trường hợp mà không quen biết.
Thì cũng không nên chia sẻ. Hiện nay thì cơ quan điều tra chúng tôi cũng đang xác định khoảng 6 bị hại.
Nằm ở các tỉnh thành khác nhau. Thì hiện nay cơ quan điều tra cũng đang phối hợp với các cơ quan để.
Xác minh làm rõ cái nguồn tiền mà đối tượng chiếm đoạt được.
Qua vụ án này, cơ quan điều tra công an quận Hà Đông cũng cảnh báo các nhà mạng cần thực hiện theo đúng quy trình.
Thực hiện kiểm tra chặt chẽ trong quá trình làm thủ tục cấp lại sim thẻ cho người dùng.
Tránh việc lơ là để các đối tượng.
Lợi dụng sự sơ hở, dễ dàng giả mạo chủ thuê bao như trong vụ án kể trên.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, ngày 20 tháng 6, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết đang củng cố hồ sơ xử lý nhóm 10 đối tượng liên quan đến vụ đánh bạc.
Trong một quán karaoke trên địa bàn phường Thuận Giao và thu giữ số tiền tang vật là hơn 160 triệu đồng.
Khoảng 20 h 40 phút ngày 19 tháng 6, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thuận An phát hiện bắt quả tang 10 đối tượng tổ chức đánh bạc thắng thua bằng tiền.
Dưới hình thức chơi bài cẩu, thường gọi là domino, tại phòng 911 quán karaoke 1933 KTV.
1/835 khu phố Hòa Lân 2, phường Thuận Giao.
Tại hiện trường, lực lượng công an tiến hành lập biên bản thu giữ số tiền hơn 160 triệu đồng, 32 con bài, 19 hộp xí ngầu.
cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Nhóm này tổ chức người cảnh giới và thông tin với nhau qua bộ đàm, dán kín cửa phòng để tránh bị lực lượng chức năng phát hiện.
Ngoài ra, phối hợp tổ kiểm tra hành chính của công an thành phố phát hiện cơ sở này không thực hiện đầy đủ các quy định về an ninh trật tự.
Đối với ngành nghề kinh doanh có điều kiện, thu giữ 14 chai rượu ngoại không rõ nguồn gốc.
Test nhanh thì phát hiện trong nhóm này có hai đối tượng dương tính với ma túy.
Ngày 20 tháng 6, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thông tin về việc phát hiện một cửa hàng đóng trên địa bàn đang có dấu hiệu pha chế xăng để bán ra thị trường.
Cụ thể, tại cửa hàng bán lẻ xăng dầu Gia Khiêm Vũng Tàu thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải Gia Khiêm.
Địa chỉ ấp 1 phường Hát Dịch, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Công an tỉnh đã bắt quả tang Trần Văn Hiếu và Nguyễn Phúc Hoàng là người làm thuê cho Võ Hoài Phương.
đang có hành vi bông hoa chất trên xe bộn bị kiểm soát năm mươi h mười ba nghìn bốn trăm hai mươi sáu
Xuống bồn chứa của cây xăng. Thời điểm này còn có một số nhân viên bán xăng và lái xe.
Võ Hoài Phương sinh năm 1984, tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre, nơi ở hiện nay căn hộ LC.
Chung cư Lexington Residence, số 67 Mai Chí Thọ, tp Thủ Đức, tp Hcm, là giám đốc công ty.
Khám xét tại cây xăng nơi ở của Phương và các xe bồn, lực lượng chức năng thu giữ hàng trăm triệu đồng.
Chất bột tạo màu, thiết bị kiểm tra nồng độ ron và nhiều tài liệu có liên quan.
Bước đầu xác nhận, Phương đã cho làm thêm hệ thống chứa xăng gồm bồn ngầm và bồn nổi.
Kèm hệ thống bơm thủy lực công suất lớn để tích trữ nhập xuất xăng dầu.
Hệ thống bơm này không nằm trong thiết kế đã được cấp phép và chưa được cấp chứng nhận đủ điều kiện đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Đối tượng Võ Hoài Phương còn chỉ đạo lái xe thường xuyên chở xăng hóa chất từ nơi khác về.
Đổ vào bồn chứa làm thêm rồi hướng dẫn nhân viên đổ bột màu, hóa chất pha chế.
Sau hoàn tất pha chế sẽ bơm lại bồn xe chở đi nơi khác tiêu thụ.
Cơ quan đang tiếp tục củng cố hồ sơ làm rõ vai trò của từng đối tượng.
Để từng bước xử lý theo quy định pháp luật. Kính thưa quý vị, thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an nhằm kịp thời.
Chặn các hành vi là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông và nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người dân trên địa bàn thành phố.
Sáng ngày 20 tháng 6, Công an thành phố Cần Thơ đã tổ chức ra quân mở đợt cao điểm kiểm tra.
Xử lý các hành vi vi phạm trên các tuyến giao thông.
Để kịp thời phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn và tập trung xử lý từ gốc các hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, gây mất an ninh trật tự.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Cần Thơ sẽ tập trung kiểm tra xử lý các hành vi.
Như vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Tổ chức tuyên truyền nhắc nhở người dân tuyệt đối không được điều khiển các phương tiện giao thông.
Sau khi sử dụng đồ uống có cồn, vi phạm tốc độ trên đường bộ.
Tăng cường áp dụng biện pháp xử lý vi phạm qua hình ảnh xứ phạt nguội.
Để nâng cao hơn nửa ý thức của người tham gia giao thông.
Vi phạm trong vận tải hàng hóa khi tham gia giao thông.
Các phương tiện chở hàng quá trọng tải quá khổ phải hạ tải mới được tiếp tục lưu hành.
Tuyên truyền vận động các doanh nghiệp cá nhân có phương tiện vận tải.
Vi phạm kích thước thùng xe, tự giác tháo các thùng xe trở về đúng với thiết kế đã được phê duyệt.
Các trường hợp cố tình chống đối việc kiểm tra xử lý, cản trở giao thông nghiêm trọng.
Hoặc gây đình trệ hoạt động công cộng sẽ bị xem xét xử lý về hành vi chống người thi hành công vụ.
Hoặc gây rối trật tự công cộng.
Đối với các trường hợp vi phạm là đảng viên, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang.
Gửi về cơ quan quản lý để có biện pháp xử lý theo quy định.
Cũng trong sáng nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Trà Vinh.
Và cảnh sát giao thông công an các huyện, thị xã, thành phố đồng loạt ra quân.
Thực hiện cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn toàn tỉnh.
Với mục tiêu phòng ngừa, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông, góp phần tạo sự chuyển biến tích cực.
Về nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông của người lái xe và chủ phương tiện.
Trong thời gian thực hiện cao điểm, cảnh sát giao thông công an toàn tỉnh Trà Vinh.
Sẽ huy động tối đa lực lượng, phương tiện kỹ thuật và các điều kiện cần thiết.
Thực hiện công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm một số hành vi vi phạm.
Như người điều khiển phương tiện giao thông cơ giới vi phạm về nồng độ cồn.
Phương tiện vận tải hàng hóa vi phạm quy định về cơi nới thùng xe và chở hàng quá tải trọng.
Quá khổ, vi phạm tốc độ.
Trên lĩnh vực đường thủy, công an toàn tỉnh phối hợp với các lực lượng chức năng kiểm tra.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về chở quá dấu mớn nước an toàn của phương tiện.
Xử lý hàng hóa không hóa đơn chứng từ vi phạm quy định về hoán cải phương tiện thủy.
Bên cạnh đó, cảnh sát giao thông công an toàn tỉnh phối hợp các lực lượng liên quan.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền pháp luật trên lĩnh vực trật tự an toàn giao thông.
Với nội dung hình thức phù hợp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ ra quân.
Thực hiện kế hoạch cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trên toàn thành phố.
Và cao điểm này cũng nhằm kéo giảm tai nạn giao thông.
Đặc biệt là ngăn chặn vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Tại buổi lễ ra quân, lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố.
Thông tin thời gian gần đây, tình hình tai nạn giao thông.
Nhất là các vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn thành phố diễn biến phức tạp.
Trong đó nguyên nhân nổi bật như do vi phạm về nồng độ cồn.
Điều khiển phương tiện chạy quá tốc độ quy định, tự ý cải tạo phương tiện và chở quá tải trọng.
Gần đây xuất hiện nhiều vụ tai nạn do xe mô tô, xe đạp đi vào đường cấm.
Xe cơ giới đi ngược chiều, không chấp hành hiệu lệnh đèn tín hiệu giao thông.
Đợt cao điểm này sẽ kéo dài 3 tháng kể từ 20 tháng 6 đến hết ngày 20 tháng 9 năm 2022.
Tập trung xử lý các loại xe quá tải và cơi nới thành thùng xe để chở quá tải.
Trong kế hoạch này yêu cầu là chủ phương tiện, chủ doanh nghiệp bằng mọi cách phải khắc phục.
Và phải cắt thành thùng xe để trả lại hiện trạng ban đầu đối với những cái xe mà cơi nới thành thùng xe.
Và chúng tôi quyết tâm là phải xử lý bằng được những cái xe mà cơi nới thành thùng xe để chở qua hàng quá khổ quá tải.
Song song đó còn lồng ghép tuyên truyền để người dân ý thức tự giác chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông.
Và xây dựng văn hóa giao thông trong cộng đồng.
Cảnh sát giao thông thành phố xác định lấy người dân là chủ thể trung tâm.
Mọi hoạt động của cảnh sát giao thông phải đảm bảo an toàn về tình trạng sức khỏe, tài sản của người dân.
Đồng thời phát hiện những tồn tại bất cập trong tổ chức giao thông để kiến nghị cơ quan chức năng khắc phục.
Chú trọng đổi mới và nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền, sử dụng công nghệ số, đẩy mạnh tuyên truyền thông qua mạng xã hội.
Kết hợp với nhà mạng viễn thông, tuyên truyền qua tin nhắn với nội dung ngắn gọn, tạo sự lan tỏa.
Tăng cường xây dựng hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân thân thiện vì nhân dân phục vụ.
Hôm nay, Bệnh viện 30 tháng 4, Bộ Công an tham gia.
Hội thao kỹ thuật sáng tạo y tế công an nhân dân với 5 đề tài kỹ thuật mang tính ứng dụng cao.
Và đây cũng là lần đầu tiên hội thao được tổ chức với sự tham gia của 4 bệnh viện hạng 1 trong lực lượng công an nhân dân.
Gồm Bệnh viện 198, Bệnh viện 199, Bệnh viện 30 tháng 4 và Bệnh viện Y học cổ truyền.
Năm kỹ thuật tham gia thao diễn của Bệnh viện 30 Tháng 4 gồm lựa chọn bó vận động của thần kinh giữa và thần kinh trụ.
Bằng kích thích điện lưỡng cực trong phẫu thuật.
Chuyển thần kinh kép phục hồi gấp khuỷu ở bệnh nhân liệt cắt rễ trên đám nối cánh tay.
Kỹ thuật đo thể tích hồi hải mã từ hình ảnh MRI trong chẩn đoán bệnh lý Alzheimer.
Đặt máy tạo nhịp tim vĩnh viễn theo đường dẫn truyền sinh lý bó His.
Ứng dụng kỹ thuật kiểm soát cuống Glisson theo Takasaki trong phẫu thuật cắt gan.
Và kỹ thuật phát hiện biến thể nghi ngờ Omicron SARS-CoV-2 bằng real time RT-PCR.
Đây đều là những kỹ thuật mới có tính ứng dụng cao.
Được Bệnh viện 30 Tháng 4 áp dụng trong công tác khám chữa bệnh thời gian qua.
Và mang lại những kết quả tích cực.
Hội thao kỹ thuật sáng tạo y tế Công an Nhân dân là một trong những hoạt động.
Hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng y tế Công an Nhân dân.
Hai tháng 7 năm 1947, 12 tháng 7 năm 2022 nhằm tạo không khí thi đua sôi nổi.
Giao lưu, chia sẻ kinh nghiệm về chuyên môn giữa các y bác sĩ của các bệnh viện.
Trong lực lượng, qua đó tạo sự gắn kết và phát huy tính sáng tạo của y tế công an nhân dân.
Thời gian qua, lực lượng công an xã Bảo Thuận, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Đã tập trung thực hiện tốt công tác dân vận, phát huy vai trò người có uy tín trên địa bàn.
Từng bước tạo thế trận lòng dân, thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Xã Bảo Thuận, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng có 97% là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong đó có 94% người dân theo đạo Thiên Chúa và Tin Lành.
Trước đây phong tục tập quán của bà con còn lạc hậu.
Cưới hỏi ma chay diễn ra nhiều ngày, tình trạng thanh thiếu niên quậy phá vi phạm luật giao thông đường bộ còn nhiều.
Đặc biệt là tình trạng tảo hôn trong vùng đồng bào dân tộc ít người.
Ngay sau khi lực lượng chính quy được phân công về xã nhận nhiệm vụ vào năm hai nghìn.
Lực lượng công an xã Bảo Thuận đã xác định công tác vận động, tranh thủ chức sắc.
Già làng, người có uy tín để làm công tác vận động bà con tín đồ.
Cũng như người đồng bào dân tộc thiểu số chấp hành các chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước là công tác trọng tâm để thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Phát triển kinh tế của địa phương.
Trong thời gian này, già làng Khmer O cùng lực lượng công an đã cùng nhau tuyên truyền.
Chia sẻ động viên những thanh niên này.
Ông thường khuyên họ nên bỏ hết mọi tật xấu, bỏ bớt bia rượu và đi làm để có tiền nuôi bản thân, gia đình.
Ngoài ra không ngại khó ngại khổ, ông lặn lội đến từng nhà vận động bà con.
Thực hiện tốt chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, giúp nhau phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, bài trừ hủ tục.
Tham gia giữ gìn, phát huy bản sắc dân tộc, tạo sự đồng thuận, xây dựng thôn buôn đoàn kết bình yên phát triển.
Nhờ uy tín già làng nên mình vận động là người ta nghe, đặc biệt là thanh thiếu niên.
Chú thường vận động là nếu muốn làm người tốt, mình phải biết làm việc, bỏ đi những tật xấu của mình.
Thì lúc đó mình mới thành người được.
Những thanh niên đó bây giờ đã lấy vợ, không còn quậy phá nữa.
Linh mục Trần Mạnh Cương, Phó xứ Ca La, xã Bảo Thuận cho biết, hiện nay giáo xứ có khoảng 6.800 giáo dân.
Linh mục thường xuyên nhắc nhở bà con sống tốt đời đẹp đạo.
Thông qua các buổi sinh hoạt tôn giáo, giáo xứ đã thường xuyên tổ chức tuyên truyền vận động giáo dân trong giáo xứ.
Chủ động tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thực hiện đầy đủ quyền và nghĩa vụ của công dân, nêu cao tinh thần cảnh giác.
Chủ động phòng ngừa, tố giác tội phạm nhằm giảm thiểu các loại tội phạm, tệ nạn xã hội và các hành vi vi phạm pháp luật xảy ra.
Giáo sứ Kala và công an xã đã có sự trao đổi thông tin các vấn đề liên quan đến tình hình an ninh trật tự.
Các trường hợp vi phạm pháp luật và các vấn đề mà giáo dân thuộc giáo xứ quan tâm.
Trong việc đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Tức là đã có bước đầu là đã có kết quả rất là nhiều trong vấn đề, đặc biệt là trong vấn đề mà ma chay.
Ma chay thì họ có thay đổi nhiều từ vấn đề những cái hủ tục, giờ họ có thể bỏ dần dần đi.
Nhờ công tác dân vận, vận dụng linh hoạt những cánh tay nối dài là các già làng trưởng bản, chức sắc tôn giáo.
Đến nay, tình trạng tảo hôn, thanh thiếu niên vi phạm pháp luật trên địa bàn đã giảm hẳn.
Tình hình an ninh trực tự được đảm bảo.
Tình hình trật tự an toàn xã hội 6 tháng đầu năm.
Xảy ra 2 vụ, giảm 3 vụ so với năm 2021, tai nạn giao thông 2 vụ, không có thiệt hại về người và tài sản.
Tảo hôn một vụ. Lực lượng công an và người có uy tín đang tiếp tục vận động.
Tăng cường công tác vận động quần chúng nhân dân hơn nữa và thường xuyên có những phối hợp.
Và các ban ngành đoàn thể, các cơ quan có liên quan để tổ chức các cuộc vận động sâu rộng và đạt hiệu quả cao hơn nữa.
Với cách làm linh hoạt, công an xã Bảo Thuận luôn nhận được sự đồng thuận nhất trí cao trong nhân dân.
người có quy tính chức sắc công giáo luôn thể hiện tốt vai trò
Tốt vai trò trách nhiệm của mình, thật sự là cầu nối của Đảng trong công tác vận động quần chúng.
Đưa chủ trương đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước đến với đồng bào dân tộc thiểu số.
Và giúp đồng bào ổn định đời sống, phát triển kinh tế, giảm nghèo bền vững.